Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai ngày 25 tháng 4, khi mà vùng áp thấp nóng từ phía Tây phát triển và mở rộng sang phía Đông.
Thì các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ trời ít mưa, nắng nhiều trở lại.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Từ ngày 26 thì nắng nóng sẽ xuất hiện và kéo dài nhiều ngày tới.
Vì vậy người dân cần chú ý có kế hoạch sinh hoạt phù hợp.
Còn khu vực phía Tây Bắc Bộ chịu tác động chính của vùng áp thấp nóng nên nắng nhiều.
Nắng nóng xảy ra trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối và đêm vẫn có khả năng xảy ra mưa rào và rông rải rác.
Từ ngày 26 thì nắng nóng có xu hướng gia tăng về cường độ, có nơi đạt ngưỡng nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Trung, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Chịu tác động của vùng áp thấp nóng từ phía Tây và hiệu ứng gió phơn nên nắng nóng xảy ra trên diện rộng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ ở vùng núi phía Tây của khu vực.
Cùng với đó là độ ẩm giảm thấp nên nguy cơ cháy nổ ở mức cao.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nắng nóng cũng xảy ra trên diện rộng tại các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên.
Với mức nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trời nắng vừa phải, nắng nóng xảy ra cục bộ với nền nhiệt độ tại đây là 33 đến 36 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong những ngày tới vẫn chưa thấy có dấu hiệu biến đổi so với những ngày đã qua.
Ban ngày thì nắng nóng tiếp tục xuất hiện ở nhiều nơi.
Với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 34 đến 37 độ.
Cục bộ có nơi nắng nóng gay gắt với mức nhiệt là trên 37 độ.
Về chiều tối và đêm, mưa rào và rông có thể xuất hiện vài nơi.
Tuy nhiên với lượng không nhiều.
Các tỉnh miền Nam cũng chịu tác động của khối không khí biển ổn định.
Nên trời phổ biến là ít mưa, có chăng cũng chỉ là những cơn rông nhiệt cục bộ vào lúc chiều tối.
Ban ngày nắng nhiều với cường độ mạnh vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi cao hơn ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Nắng nóng kéo dài cùng độ ẩm thấp nên nguy cơ cháy nổ mức cao.
Người dân cần chú ý đề phòng.